Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị theo dõi chương trình Thời sự trưa của truyền hình Nhân dân.
Tháng 2 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt điều chỉnh quy hoạch chung xây dựng khu kinh tế Vân Đồn.
Đến năm 2040. Cũng tại hội nghị, lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh đã trao quyết định phê duyệt các phân khu.
Và giấy chứng nhận cho các đơn vị đầu tư.
Tại thành phố Đà Nẵng và Hội An, một nhóm bạn trẻ đã sáng tạo và cho ra đời một loại bánh mì mới độc đáo.
Mang tên bánh mì yêu nước. Những chiếc bánh mì không chỉ tạo ấn tượng đối với người dân và du khách.
Mà còn là những xuất quà tặng miễn phí ấm tình người đối với những người lao động khó khăn.
Hơn một tháng qua, người dân và du khách ở Đà Nẵng bắt đầu biết đến bánh mì yêu nước.
Một loại bánh mì không chỉ ngon mà còn mang nhiều thông điệp thiêng liêng.
Sau một thời gian về ảnh hưởng của dịch Covid và bão lũ ở miền Trung.
Thì bọn em muốn có một cái thông điệp đến với tất cả mọi người mà thông qua những chiếc bánh mì.
Mang màu sắc cờ đỏ sao vàng.
Để muốn động viên tinh thần của toàn thể người dân miền Trung.
Hoặc là toàn thể những người dân Việt Nam mình là cố gắng kiên cường để chống lại bão lũ, dịch bệnh, thiên tai.
Em cảm thấy là chất lượng bánh mì rất là ngon, từ màu sắc, hình dáng tới lại những cái nguyên liệu.
Ở trong đó thì cảm thấy rất là tươi và nó được làm từ những thành phần thiên nhiên.
Với lại là ở bên này thì nó có một cái thông điệp rất là ý nghĩa là các bạn vừa ở đây vừa bán.
Nhưng mà vừa cũng là hỗ trợ giúp đỡ cho những người đang gặp hoàn cảnh khó khăn.
Kể từ khi bánh mì yêu nước có mặt ở Đà Nẵng và Quảng Nam cũng đã giúp hàng trăm lượt người.
Lao động khó khăn trên địa bàn có thêm những bữa ăn miễn phí khiến họ cảm thấy ấm lòng hơn.
Tôi đi ve chai, vô đi qua là thấy họ phát bánh mì miễn phí.
Là họ phát bánh mì miễn phí, anh em ai mà khó khăn thì vô đây người ta giúp đỡ phát bánh mì miễn phí buổi sáng.
Hiện tại ngoài việc đều đặn ngày hai buổi vừa bán bánh mì vừa làm từ thiện.
Nhóm bạn trẻ quyết định trong thời gian tới sẽ phát bánh mì vào buổi tối.
Cho những người vô gia cư và những người làm việc ban đêm trên địa bàn nhằm chia sẻ phần nào những khó khăn với cộng đồng.
Tiếp theo chương trình, Cà Mau nhiều dự án tái định cư dang dở.
Nâng cao nhận thức bảo vệ môi trường cho các tiểu thương.
Thưa quý vị và các bạn, Bộ Giao thông Vận tải cho biết đến nay, cơ bản tất cả các trạm thu phí trên toàn quốc.
Đã và đang đồng loạt triển khai thực hiện thu phí điện tử không dừng, phấn đấu hoàn thành trong năm.
Tuy nhiên, hiện vẫn còn một số trạm thu phí do Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Đồng Nai và Thái Bình là cơ quan nhà nước có thẩm quyền triển khai còn chậm so với yêu cầu.
Để bảo đảm hoàn thành đồng bộ hệ thống thu phí điện tử không dừng theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, nhất là những tỉnh đang chậm tiến độ.
Cần đẩy nhanh triển khai hệ thống thu phí điện tử không dừng tại các trạm chậm tiến độ.
Trường hợp đến ngày 31 tháng 12 năm 2020, các trạm thu phí chưa chuyển sang thu phí điện tử không dừng.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố căn cứ quy định tại quyết định số 19/2020 để xem xét thực hiện theo thẩm quyền.
Bên cạnh đó, Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam phối hợp hỗ trợ Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Thành phố và các nhà cung cấp dịch vụ thu phí trong quá trình triển khai, bảo đảm đúng tiến độ, đồng bộ.
Kết nối liên thông với hệ thống thu phí điện tử không dừng do Bộ Giao thông Vận tải đang triển khai.
Ngày hôm qua, Trung tâm Dữ liệu Đại học Quốc gia Tp Hcm phối hợp với Trung tâm Thông tin và Chương trình Giáo dục.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm tổ chức hội thảo chuyển đổi số trong giáo dục và lễ ký kết hợp tác.
Với mục đích triển khai các phương thức ứng dụng công nghệ trong giáo dục.
Từ đó đổi mới nhận thức trong giáo dục, góp phần vào công cuộc chuyển đổi số trong giáo dục.
Tại hội thảo chuyển đổi số trong giáo dục.
Chuyên gia giới thiệu giải pháp học trực tuyến trên nền tảng LMS.
Công nghệ đột phá được xây dựng để hỗ trợ quản trị, dạy học và đánh giá trực tuyến.
Các nội dung học tập trực tuyến như cách tiếp cận xây dựng kiến trúc học tập tổng thể.
Ba từ khóa cốt lõi của chuyển đổi số giáo dục, ba giải pháp số 1 thế giới đến từ các nước phát triển.
Giới thiệu về bộ khung tiêu chuẩn khóa học trực tuyến và năng lực kỹ năng của giáo viên trong dạy học trực tuyến.
Dạy học kết hợp, chia sẻ về ứng dụng LMS trong việc số hóa bài giảng STEM.
Thúc đẩy học tập kết hợp trong nhà trường.
Tại đây diễn ra lễ ký kết hợp tác giữa VNUDC và Trung tâm Thông tin và Chương trình Giáo dục.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm, cơ hội hai bên hợp tác triển khai phương thức ứng dụng công nghệ trong giáo dục.
Văn phòng Chính phủ ban hành thông báo nêu kết luận của Phó Thủ tướng tại cuộc họp.
Về giải pháp thúc đẩy phát triển ngành công nghiệp ô tô Việt Nam.
Trong đó yêu cầu các bộ ngành nghiên cứu điều chỉnh chính sách thuế tiêu thụ đặc biệt.
Theo hướng không tính giá trị linh kiện sản xuất trong nước vào giá trị tính thuế đối với ô tô.
Bộ Công Thương được giao nhiệm vụ chủ trì nghiên cứu kinh nghiệm các nước trong khu vực.
Và một số nước trên thế giới có nền công nghiệp ô tô phát triển.
Từ đó đề xuất giải pháp về cơ chế chính sách, tạo điều kiện cho một số doanh nghiệp sản xuất.
Lắp ráp ô tô lớn phát huy vai trò đầu tàu, dẫn dắt, hỗ trợ doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ trong nước phát triển.
Ngoài ra, Bộ Công Thương cũng được giao chủ trì phối hợp với Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Nghiên cứu kinh nghiệm các nước trong khu vực và một số nước trên thế giới có nền công nghiệp ô tô phát triển.
Đề xuất giải pháp về cơ chế chính sách, tạo điều kiện cho một số doanh nghiệp sản xuất lắp ráp ô tô lớn phát huy vai trò đầu tàu.
Sau 6 tháng từ khi công bố tái bùng phát dịch tả lợn châu Phi đến nay.
Xã thị trấn của 8 huyện thành phố xuất hiện dịch trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Đã kiểm soát và công bố hết bệnh dịch.
Theo quy định. Dịch tả lợn châu Phi tái phát trên địa bàn tỉnh Hà Giang từ ngày 18 tháng 6.
Tại xã Trung Thành, huyện Vị Xuyên, sau đó lan rộng ra hơn 100 thôn ở 40 xã phường thị trấn.
Của 8 trên 11 huyện thành phố.
Tổng số lợn mắc bệnh và tiêu hủy là trên 2.300 con, với tổng trọng lượng hơn 100.000 kg.
Tính đến ngày 16 tháng 12, tất cả 40 xã thị trấn của tỉnh Hà Giang đã qua 30 ngày không phát sinh lợn mắc bệnh.
Tuy nhiên, các địa phương vẫn tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Theo quy định, tập trung tái đàn ở những cơ sở chăn nuôi thực hiện tốt chăn nuôi an toàn sinh học.
Tái đàn theo lộ trình từng bước, tránh ồ ạt.
Để giúp người dân trong vùng ảnh hưởng bởi thiên tai ổn định đời sống.
Tỉnh Cà Mau đã phê duyệt quy hoạch bố trí tái định cư giai đoạn 2006-2015 và tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Bên cạnh những kết quả tích cực thì còn nhiều dự án vẫn còn đang dang dở.
Tuy cuộc sống ổn định nhưng theo người dân.
Do tập quán trước đây người dân sinh sống và bám trụ nhờ vào nghề khai thác biển.
Từ khi di rời vào khu tái định cư, sinh kế lại gặp nhiều trở ngại do cách xa nơi ở cũ.
Bên cạnh đó, do không có tư liệu sản xuất, cuộc sống đã khó nay lại càng khó khăn hơn.
Bây giờ cần có một cái là nhà nước khuyến khích cho dân vô đây ở.

Là chịu bó tay. Người nam thì đánh bắt thủy sản, còn đối với người phụ nữ thì hiện nay thì cũng đề xuất nghĩa là chính quyền địa phương cũng hỗ trợ một số cái mô hình sinh kế.
Ví dụ như bây giờ mình nuôi vấn đề là gà vịt đối ở khu dân cư.
Hoặc là đối với cái nghề làm mắm đối với địa phương cũng như để tận dụng cái sản phẩm đánh bắt thủy sản.
Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau.
Giai đoạn 2006 đến 2015, tỉnh đã phê duyệt quy hoạch 35 cụm tuyến dân cư trên địa bàn tỉnh.
Bảo đảm ổn định cuộc sống cho hơn 13.800 hộ dân bị ảnh hưởng bởi thiên tai.
Tuy nhiên, mới chỉ có hơn 1.600 hộ dân được bố trí tái định cư.
Và trong số 11 dự án đã triển khai đầu tư, chỉ có 3 dự án đã hoàn thành.
Cái nguồn của dự án này là nguồn, cái gốc của nó là nguồn chương trình mục tiêu quốc gia của Trung ương.
Nhưng mà thực sự trung ương sẽ bố trí cho mình rất là ít.
Có năm vừa rồi là có năm trước là không có luôn.
Hiện nay mấy khu này thì là mình muốn cho đầu tư cho nó hoàn thiện cái dự án.
Để cho nó kết thúc cái dự án, để mình kéo dài quá nó không còn hiệu quả nữa.
Hiện nay tỉnh Cà Mau đang chịu tác động nặng nề của biến đổi khí hậu.
Đặc biệt là tình trạng sạt lở ven biển ngày càng gia tăng.
Do đó, việc di rời người dân trong vùng ảnh hưởng đến nơi an toàn là cấp thiết.
Tuy nhiên, việc đầu tư các cụm tuyến dân cư hiện nay.
Cần phải quan tâm và bảo đảm các điều kiện về sinh kế cho người dân về lâu dài.
Trong các đợt bão lũ vừa qua đã có nhiều công trình thủy lợi trên địa bàn tỉnh Quảng Nam bị hư hỏng nghiêm trọng.
Để bảo đảm nguồn nước tưới tiêu phục vụ gieo xạ lúa vụ đông xuân.
Các địa phương đang khẩn trương sửa chữa các công trình thủy lợi trọng điểm.
Nhằm kịp thời cung cấp nước tưới cho diện tích lúa theo kế hoạch đã đề ra.
Để bảo đảm tưới tiêu kịp thời cho gần 8.300 hectare diện tích lúa đông xuân sắp tới.
Huyện Thăng Bình đã cho sửa chữa nâng cấp các công trình thủy lợi như cầu máng canh chính Phước Hà.
Kênh chính Thạch Hoa, đập dâng Bình Giang, đầu mối đập dâng đập Cồn Thầy với tổng kinh phí gần 3 tỷ đồng.
Chúng tôi đã triển khai cũng như đến nay là gần xong. Còn một số cái vị trí nhỏ chúng tôi cũng tiếp tục triển khai là tiến độ đến hôm nay thì cũng cỡ được 70% rồi. Chúng tôi đã có những cái phân cấp công trình nào của địa phương thì địa phương khắc phục, công trình nào của chi nhánh thủy lợi, chi nhánh thủy lợi khắc phục.
Những công trình nào vượt quá kinh phí của địa phương thì Ủy ban huyện sẽ kịp thời hỗ trợ kinh phí để khắc phục.
Phục vụ nhân dân sản xuất bằng mọi cách làm cho cái sản xuất đông xuân năm 2020 2021 thắng lợi.
Trong các đợt bão lũ vừa qua, lĩnh vực nông nghiệp tỉnh Quảng Nam bị thiệt hại gần 9.000 tỷ đồng.
Trong đó thiệt hại về thủy lợi gần 1.000 tỷ đồng.
Theo kế hoạch vụ đông xuân này, toàn tỉnh gieo xạ hơn 42 ha lúa và sẽ bắt đầu xuống giống trà lúa đầu tiên vào ngày 30 tháng 12 tới đây.
Do đó, để bảo đảm đúng tiến độ, tỉnh Quảng Nam hiện đang tập trung nguồn lực để sửa chữa những công trình trọng điểm.
Sẽ tập trung sửa chữa khắc phục đối với các hệ thống công trình thủy lợi mà phục vụ cho những chân ruộng có thể phục vụ sản xuất đông xuân này, tập trung trước mắt. Thì bên cạnh đó thì sẽ tập trung vào một số cái công trình chủ yếu, ví dụ như là bể hút các trạm bơm bị bồi lấp, các hệ thống kênh mương bị sạt lở bị bồi lấp, các đập dâng bị trôi thì sẽ tập.
Trung có nguồn lực để khôi phục sửa chữa lại các hệ thống công trình này. Trước mắt địa phương sẽ tập trung xử lý những công trình trọng điểm để không xảy ra tình trạng bỏ hoang đất lúa.
Về lâu dài, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Nam sẽ tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh có cơ chế về kiên cố hóa kênh mương thủy lợi, đất màu và tưới tiêu tiết kiệm nguồn nước.
Dự kiến sẽ ban hành vào đầu năm 2021. Nhằm góp phần bảo vệ môi trường, thời gian qua Hội Liên.

Trung Quốc thông báo sẽ áp thuế chống bán phá giá đối với mặt hàng cao su tổng hợp nhập khẩu từ Mỹ, Hàn Quốc và Liên minh châu Âu EU. Quyết định áp thuế của Bộ Thương mại Trung Quốc dựa trên một cuộc điều tra chống bán phá giá từ tháng 6 năm 2000.
Và bộ này kết luận rằng ngành công nghiệp nội địa nước này đã chịu thiệt hại đáng kể do các đối tác thương mại Mỹ, Hàn Quốc, Liên minh châu Âu bán phá giá các sản phẩm cao su.
Do đó, từ ngày 20 tháng 12 tới đây, các mức thuế từ 12,5% đến 222% sẽ được áp dụng trong 5 năm.
Trong khi đó, Bộ Thương mại Mỹ cũng cho biết nước này đang bổ sung hàng chục công ty Trung Quốc, trong đó có tập đoàn sản xuất chip bán dẫn lớn nhất của Trung Quốc là SMIC, vào danh sách đen thương mại để ngăn chặn những công ty này tiếp cận với công nghệ tiên tiến hơn của Mỹ.
Liên minh châu Âu EU và Anh bắt đầu vòng đàm phán cuối cùng về quan hệ song phương.
Thời kỳ hậu Brexit. Tuy nhiên, cho tới thời điểm này, cả hai bên đều cảnh báo vẫn còn những bất đồng lớn về một số vấn đề và nguy cơ cao không đạt thỏa thuận đúng hạn.
Anh và Liên minh châu Âu chính thức chấm dứt mọi ràng buộc từ nửa đêm ngày 31 tháng 12 năm 2000.
Theo trưởng đoàn đàm phán của EU Michel Barnier, vấn đề cản trở nhất hiện nay vẫn là quyền đánh bắt cá và Bruxelles kiên quyết bảo lưu quan điểm rằng để bảo đảm công bằng, các ngư dân châu Âu phải được tiếp cận các vùng biển của Anh.
Bởi trong khi các công ty của Anh hoạt động thương mại trong các lĩnh vực khác vẫn được bảo đảm quyền ổn định, thì ngư dân EU lại không được bảo đảm quyền tiếp cận vùng biển của Anh.
Trong khi đó, trưởng đoàn đàm phán của Anh David Frost và Thủ tướng Boris Johnson cũng đưa ra những thông điệp tương tự.
Văn phòng Thủ tướng Anh kiên quyết yêu cầu phía EU phải thay đổi quan điểm một cách đáng kể, với cảnh báo thời gian không còn nhiều.
Phía Anh muốn có thỏa thuận nhưng sẽ vui vẻ ra đi và thực hiện trao đổi song phương theo các quy định của Tổ chức Thương mại Thế giới với các.
Rào cản thuế quan chặn đứng mọi dòng chảy thương mại vốn đã hội nhập suốt 47 năm qua.
Chánh văn phòng nội các Anh Michel Gove nhận định cơ hội đạt thỏa thuận là 58.
Cơ chế tiếp cận vaccine toàn cầu COVAX, một sáng kiến được xây dựng nhằm bảo đảm quyền tiếp cận công bằng và bình đẳng đối với vaccine phòng bệnh COVID-19.
Đã tiếp cận được gần 2 tỷ liều vaccine, cao gấp đôi so với khả năng cung ứng của chương trình này.
Lô hàng đầu tiên dự kiến được phân phối cho các quốc gia đang phát triển trong quý 1 năm.
Tổ chức Y tế Thế giới và các đối tác đặt mục tiêu phân phối 1,3 tỷ liều vaccine ngừa COVID-19.
Được phê chuẩn cho 92 nền kinh tế có mức thu nhập thấp và trung bình vào năm hai nghìn hai mươi.
Toàn bộ 190 nền kinh tế đã đồng ý tham gia chương trình này sẽ tiếp cận được vaccine trong 6 tháng đầu năm 2020.
Điều này phụ thuộc vào việc phê chuẩn và khả năng sẵn sàng phân phối vaccine của các nước.
Cơ chế tiếp cận vaccine toàn cầu COVAX đã đặt mua trước.
170 triệu liều vaccine của hãng dược phẩm AstraZeneca của Anh và 500 triệu liều của hãng Johnson Johnson của Mỹ.
Cơ quan quản lý dược phẩm và thực phẩm Mỹ FDA đã chính thức cấp phép sử dụng khẩn cấp vaccine ngừa COVID-19 của hãng dược phẩm Moderna.
Với quyết định này, khoảng 6 triệu liều vaccine sẽ được chuyển đến các địa phương của Mỹ để tiêm chủng cho người dân.
FDA không đưa ra bất kỳ quan ngại nào về vấn đề an toàn trong việc sử dụng vaccine của Moderna.
Đối với những người trên 18 tuổi.
Ủy ban châu Âu EC cũng đã đặt mua 160 triệu liều vaccine của Moderna.
Dự kiến lô vaccine đầu tiên sẽ được chuyển đến các nước châu Âu đầu năm 2021 sau khi được cấp phép lưu hành.
Nga vừa thông báo công dân nước ngoài, những người không quốc tịch tại Nga sẽ tiếp tục được tự động gia hạn lưu trú thêm 6 tháng.
tức là đến ngày mười năm tháng sáu năm hai nghìn hai mươi một
giấy phép lao động cho công dân nước ngoài cũng được cấp hoặc được gia hạn
Giấy phép lao động cho công dân nước ngoài cũng được cấp hoặc được gia hạn cho bất kỳ thời hạn nào trong khoảng thời gian từ nay đến ngày 15 tháng 6 năm 2000.
Kể từ khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát, Tổng thống Vladimir Putin đã nhiều lần ký sắc lệnh gia hạn thời gian lưu trú cho người nước ngoài, mỗi lần thêm 3 tháng.
Tuy nhiên, sắc lệnh mới gia hạn thời gian lưu trú cho người nước ngoài thêm 6 tháng.
giấy phép lao động cho công dân nước ngoài cũng được cấp hoặc được gia hạn thêm ba tháng